Xin chào các thính giả yêu quý. Ngày hôm nay của mọi người thế nào rồi?
Mai Hoa từng nghe nói Phật dạy, không có bất cứ điều gì trên đời là chắc chắn, chỉ có một sự chắc chắn duy nhất là mọi thứ luôn thay đổi.
Phật dạy mọi việc trên đời thực chất đều đã có an bài, con người cứ thuận theo tự nhiên thì cuộc sống mới hạnh phúc.
Con người ta thường rất sợ sự thay đổi. Đó cũng là điều dễ hiểu bởi một trong 6 nhu cầu cơ bản nhất của con người là nhu cầu về sự chắc chắn, an toàn. Đó là một bản năng để giúp chúng ta có thể tồn tại.
Nhu cầu về sự chắc chắn hoàn toàn chính đáng, nhưng nếu quá bám chấp và mong cầu mọi thứ không bao giờ thay đổi thì nó chỉ kìm hãm chúng ta sống trong sự ảo tưởng của quá khứ.
đó cũng là điều dễ hiểu bởi một trong sáu nhu cầu cơ bản nhất của con người là nhu cầu về sự chắc chắn đó cũng là điều dễ hiểu bởi một trong sáu nhu cầu mọi thứ không bao giờ thay đổi

Và rèn luyện bản thân với những sự chuyển đổi nhỏ để sau này đối mặt tốt hơn với những thay đổi lớn.
Thay vì đòi hỏi người vợ hay chồng mình không thay đổi thì hãy làm quen dần với con người và quá trình trưởng thành của họ.
Rung động trước sự nhiệt tình người ấy của năm 20 tuổi, tập yêu sự chững chạc khi họ 30.
Trân trọng, chia sẻ cùng người ấy của những năm 50, gắn bó thân thuộc với con người đã cùng mình già đi khi 70, là hai người bạn cho đến khi cuối đời.
Thế là trong suốt cuộc đời đó.
Không chỉ yêu một người duy nhất, mà luôn học cách yêu lại từ đầu những con người khác nhau trong giai đoạn trưởng thành của họ.
Thay vì sợ hãi và đấu tranh với những sự đổi thay trong cuộc sống thì hãy chọn hòa mình với nó.
Thả lỏng và nương theo dòng chảy tự nhiên, chấp nhận mọi thứ đến với cuộc sống của mình một cách vui vẻ.
Bởi sự thay đổi không có gì là xấu.
Đó là điều bắt buộc xảy ra để giúp bạn phát triển và nâng cấp bản thân từng ngày.
bạn cũng có thể thay đổi với những người khác trong giai đoạn trưởng thành của họ

Hoa thì cũng đến ngày hoa tàn đậu quả.
Rồi sẽ có những thứ vốn phù hợp sẽ chẳng còn phù hợp.
Những điều trước đây tưởng là tầm thường giờ lại là lý tưởng.
Bạn lớn lên rồi, sao còn đòi đi đôi giày khi lên năm được nữa?
Nên đừng cầu bình yên, cũng đừng mong an phận.
Hãy cầu bạn đủ tâm an và bền trí để vượt qua mọi hoàn cảnh.
Tạo cho mình những thách thức để tự mình vượt qua.
Vì cuộc sống chỉ là một trò chơi nên hãy chơi hết mình và gia tăng cấp độ.
Trong ngôi chùa nọ có một tiểu hòa thượng.
Công việc của cậu mỗi ngày là quét sạch lá rụng trong sân chùa vào buổi sáng.
Ngày nào cũng vậy, tiểu hòa thượng đều phải dậy từ rất sớm để bắt đầu công việc của mình.
Buổi sáng phải dậy sớm để quét lá rụng là việc không hề đơn giản.
Nhất là vào những ngày mùa đông rét mướt hay những ngày gió lớn mưa to.
Có một hòa thượng nổi tiếng thông minh nhanh trí trong chùa nói với cậu rằng.
Ngày mai, trước khi quét sân, đệ hãy lấy hết sức mà rung cây thật mạnh để toàn bộ lá cây rụng xuống.
Vậy là ngày hôm sau, chẳng phải đệ không cần phải quét lá rụng nữa sao?
Tiểu hòa thượng vừa nghe xong liền nghĩ thầm trong bụng.
Đúng là một cách hay, chỉ cần một lần vất vả mà được nhàn nhã cả đời.
Thế là ngay ngày hôm sau, cậu tỉnh dậy thật sớm, chạy một mạch ra sân.
Dùng hết sức để rung cho toàn bộ lá và rụng xuống.
Sau đó, tiểu hòa thượng quét sạch lá rụng trong sân.
Suốt cả ngày hôm ấy, cậu vô cùng vui vẻ trong lòng.
Sáng hôm sau, để yên tâm, tiểu hòa thượng dậy sớm chạy ra sân xem xét một vòng.
Cậu lập tức tròn mắt ngạc nhiên.
Trong sân vẫn đầy là lá vàng rụng.
Mọi công sức của cậu hôm qua đều trở nên vô ích.
Tiểu hoàng thượng lại tiếp tục cặm cụi quét lá, trong lòng chán nản, buồn thương.
Vào lúc đó.
Sư trụ trì bước đến, nhìn vẻ mặt rầu rĩ của tiểu hòa thượng.
Ông cất lời hỏi.
Vì sao con buồn thảm làm vậy?
Tiểu hòa thượng hai mắt rơm rớm, nói giọng đầy bi thương.
Thưa thầy, hôm qua con đã rất vất vả quét sân.
Những tưởng có thể quét sạch lá vàng.
Mà hôm nay lá lại rơi đầy rồi.
Con thấy bất lực nên buồn ạ.
Sư trụ trì sau khi nghe xong mỉm cười hiền từ và nói.
Đệ tử ngốc à.
Làm sao con có thể.
Bắt cái cây kia rụng lá theo ý muốn của mình được.
Bất kể hôm nay con có cố gắng như thế nào.
Thì ngày mai lá vẫn cứ rụng xuống đầy sân thôi.
Tiểu hòa thượng lúc này mới hiểu ra.
Cúi đầu lạy tạ sư trụ trì.
Rồi lại vui vẻ tiếp tục công việc mỗi ngày.
Từ đó trở đi.
Cậu không hề còn ca thán hay bất mãn nữa.
Lá rụng xuống thì rụng, cậu quét sân vẫn quét.
Kỳ thực, trên đời này vốn có rất nhiều việc.
Là không thể làm trước.

đã là duyên thì không thể gượng ép

đã không thể thay đổi được những điều vĩnh hẳn của tạo hóa ấy

Thôi. Mọi chuyện trên đời đến với bạn đều là bởi một chữ duyên.
Đã là duyên thì không thể gượng ép.
Đều là ý trời khó cưỡng đoạt.
đã là duyên thì không thể gượng ép

Biết từ bỏ mới có thể thanh thản.
Chỉ khi biết ngoảnh mặt đi mới có được hạnh phúc.
Lưu lạc trong thế tục, bận rộn trong thế giới này.
Bất kể đau khổ hay vui vẻ đều không có đường lui.
Bất kể yêu hay không, không có hành trình trở lại.
Trong cuộc sống thăng trầm, hãy cảm ơn những gì đã trải qua.
Nỗi đau giống như canxi có thể khiến chúng ta đứng thẳng và rắn giỏi hơn những năm tháng sau này.
Nỗi đau cũng giống như liều thuốc, có thể khiến chúng ta kiên cường mà chống đỡ.
Đường đời có cả ngọt ngào và những giọt mồ hôi.
Những gì cuộc sống mang lại cho bạn đều thật tuyệt.
Cuộc sống là một cuốn sách không lời.
Mỗi người có một cách đọc của riêng mình.
Cuộc đời là một câu hỏi nhiều đáp án, ai cũng có câu trả lời riêng.
Cuộc đời là một bài thơ ý nghĩa, mỗi người sẽ lại có những cảm nhận của riêng mình.
Cuộc đời là một tách trà, đậm hay nhạt, mỗi người đều thấy hương vị riêng của nó.
Khi không vui, hãy tự nhủ, mọi thứ chẳng qua là để làm cho cuộc sống này thoải mái hơn, vui vẻ và hạnh phúc hơn mà thôi.
Đau khổ cũng là một ngày, vui vẻ cũng là một ngày, sao không chọn một ngày hạnh phúc?
Khi cô đơn phải mạnh mẽ, khi muốn khóc, hãy ngẩng cao đầu, không ai thật với mình hơn chính mình.
Hãy mỉm cười và bước đi trong tâm thế ngẩng cao đầu.
Con người chỉ được sống một lần, đừng sống quá mệt mỏi.
Nếu chúng ta có thể giữ trái tim bình thản, ngồi nhìn mây bay lên và xuống, hoa nở rồi tàn, trải qua những thăng trầm của cuộc đời.
Chúng ta có thể cảm nhận được vẻ đẹp của mây nước, mỗi ngày sẽ tràn ngập ánh nắng và hy vọng.
Thời gian như dòng sông lặng lẽ trôi qua, ký ức như cơn mưa làm ướt đẫm tâm trạng.
Trên bầu trời cô đơn luôn có đám mây che khuất ánh mặt trời.
Trong thế giới tình cảm, luôn có những rắc rối đeo bám bạn.
Chúng ta đều là khách qua đường trên chuyến đò thời gian, hãy cứ lặng lẽ canh giữ mảnh trời của riêng mình, tương lai sẽ là những ngày nắng ấm.
Gặp điều tốt đừng kiêu ngạo, gặp nghịch cảnh chớ nản lòng. Mọi việc xảy đến trong cuộc đời này đều là thử thách sự bình tĩnh của trái tim.
Đường đời phải đi qua cả khó khăn và dễ dàng, sẽ luôn có những phút ngọt ngào và ấm áp.
Đừng khóc khi mệt mỏi vì sẽ không ai san sẻ cho bạn.
Đừng nói lời phàn nàn cay đắng.
Vì sẽ không ai nếm trải cho bạn.
Đừng trở nên yếu đuối vì sẽ không ai mạnh mẽ thay bạn.
Đừng vì quá xa và quên đi con đường ban đầu.
Đừng nhìn quá rõ ràng vì bạn sẽ xa rời thực tế, cũng đừng suy nghĩ quá nhiều, bạn sẽ đánh mất chính mình.
Vạn vật đều từ tâm sinh ra, trong lòng có gì thì ngoài sẽ có cái đó.
Người khôn ngoan không luyến tiếc quá khứ, không ám ảnh tương lai và biết nắm bắt hiện tại.
Khi tâm trạng của một người tốt.
Họ sẽ thấy cuộc sống của mình luôn tràn ngập ánh nắng, hạnh phúc dù không có địa vị hay giàu sang.
Dù mọi thứ vẫn vậy, mặt trời vẫn sẽ mọc và lặn mỗi ngày, bầu trời vẫn sẽ có gió và mưa.
Nhưng khi tâm hồn tốt hơn, trái tim nở nụ cười, những điều buồn bã sẽ không thể ảnh hưởng tiêu cực đến bạn nữa.
Cuộc sống là của chính bạn và bạn là người duy nhất cầm lái.
Bạn có thể từ bỏ bất cứ điều gì nhưng không thể từ bỏ hạnh phúc.
Bạn có thể đánh mất bất cứ điều gì nhưng không thể đánh mất nụ cười.
Thế giới rộng lớn, có nhiều cảnh đẹp và cuộc sống thì ngắn ngủi.
Hãy cứ vui vẻ, mỉm cười và bước đi trên con đường của riêng mình.
Ở đời có vinh hoa phú quý đừng kiêu ngạo.
Không có cũng đừng đố kỵ với ai.
Chuốc thêm phiền phức không đáng có vào mình.
Nhớ rằng trong mắt người khác, bạn chính là phong cảnh đẹp nhất.
Bạn có thể không giàu có nhưng bạn hạnh phúc và dám theo đuổi ước mơ của mình.
Bạn có thể chưa thành công nhưng đã làm việc chăm chỉ và không hối tiếc.
Thất bại cũng là sự giàu có của cuộc đời.
Trong cuộc sống, chỉ cần có ước mơ thì sẽ có hạnh phúc.
Mơ mộng mỗi ngày là một niềm vui.
Cuộc sống dù khó khăn hay không thì ta cũng phải trải qua.
Vui hay buồn ta đều tự mình làm chủ được.
Đường đời đơn giản, đừng suy nghĩ phức tạp.
Biết buông bỏ, mỉm cười với thế gian.
Nhìn đời bằng sự bình thản.

Nên cứ chân thành mà sống.
Nhẹ nhàng mà buông.
Bình thản mà đón nhận.
Thứ đẹp đẽ lúc nào cũng cần thời gian.

Ơn các bạn đã lắng nghe podcast hôm nay.
Hẹn mọi người ở podcast tuần tiếp theo nhé.